Hiện nay ở tỉnh Quảng Trị có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng khan hiếm lao động biển.
Ngoài nguyên nhân thanh niên ở các làng biển chọn hướng đi xuất khẩu lao động.
Còn có một số khác bỏ biển lên bờ tìm nghề mới.
Trong khi đó, số lao động biển còn lại thì ngày càng già.
Không còn đủ sức tiếp tục bám trụ với nghề biển dài ngày.
Thực tế này đã dẫn đến nhiều tàu cá của ngư dân hết sức lo lắng.
Do đang phải nằm chờ vì thiếu bạn tàu dù đang bước vào mùa vụ đánh bắt chính trên biển.
Thời điểm này năm trước các tàu xa bờ liên tục ra biển khai thác cá vụ nam.
Nhưng nay hơn một nửa trong tổng số 23 tàu xa bờ của xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Phải ở nhà vì thiếu lao động.
Với nghề vây đánh bắt xa bờ, nhu cầu một tàu phải đảm bảo từ 12 đến 15 lao động cho một chuyến ra khơi.
Nhưng hiện chỉ có khoảng 10 tàu có từ 8 đến 9 lao động.
Thậm chí nhiều tàu thiếu gần chục lao động phải ở nhà nằm bờ.
Hoặc các chủ tàu phải thay đổi kế hoạch vì thiếu bạn thuyền.
Thì nói tóm lại là cái gì là bây giờ chứ phải phải phải tính.
Vì có cái là bây giờ đi cái nghề này là phải 12 đến 15 người.
Nghề lưới vây rút ni là phải 12 đến 15 người.
Mình đi được, thế nhưng mà chưa phải rút lại là đi mình trai chụp mực.
Đi chụp mực thì 6 7 lao động là đi được.
Nên chỉ phải là chuyển sang nghề chài.
Lúc nào cái nghề lưới vây cá nục mà có.
Khi nữa mình đi kêu bạn thêm chứ đi kêu bạn rất khó khăn.
Việc thiếu hụt lao động nghề biển ở tỉnh Quảng Trị phần lớn.
Là do sự chuyển dịch cơ cấu lao động diễn ra mạnh mẽ trong mấy năm trở lại đây.
Từ nhiều tháng nay, nhiều chủ tàu đã buộc lòng cho tàu nằm bờ.
Cất giữ ngư lưới cụ và lo lắng về nguồn kinh tế chủ lực của ngư dân vùng biển mang lại.
Ở vùng biển các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh, Triệu Phong và Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Có hàng trăm lao động từng đi biển trên tàu xa bờ.
Đã chuyển sang nghề tròng đi câu mực do nguồn lợi trước mắt.
Dấu hiệu cạn kiệt về hải sản quá rõ.
Cho nên tàu đi biển vào thường hay bị lỗ, tức là không đủ tiền để chi phí.
Cái thứ hai nữa là lao động trẻ thì là chuyển nghề đi lao động xuất khẩu.
Bây giờ lao động mà tuổi cao mà làm nghề được.
Thì bây giờ họ chuyển qua cái nghề làm trồng bãi ngang đi câu mực.
Về cái nghề trồng này nó quá lợi thế vì chi phí thì ít nhưng mà thu nhập lại cao.
Hiện tại toàn tỉnh Quảng Trị có tổng số hơn 2.300 tàu thuyền.
Với tổng công suất gần 120 cv, trong đó tàu xa bờ có 213 chiếc.
Do cơ cấu lao động thay đổi cộng với việc khai thác nghề biển chưa thực sự bền vững.
Nên việc thiếu lao động đi đánh bắt xa bờ đang là nỗi lo của các chủ tàu.
Tỉnh Quảng Trị và các địa phương ven biển cần có giải pháp phù hợp.
Như giảm bớt số lượng tàu thuyền, đặc biệt là nghề đánh bắt cá ven bờ.
Đào tạo chuyên môn hóa, ứng dụng công nghệ máy móc thiết bị hiện đại.
Giảm bớt sức người để giải quyết tình trạng thiếu lao động nghề biển như hiện nay.